Sáng ngày 22 tháng 3, cùng với nhiều địa phương trên cả nước.
Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Nẵng đã tổ chức lễ meeting hưởng ứng Ngày nước Thế giới với chủ đề nước thải.
Và huy động các tầng lớp nhân dân thành phố tham gia nạo vét cống rãnh, dọn dẹp vệ sinh môi trường ở các bãi biển.
Nhiều năm qua, với mục tiêu xây dựng thành phố bốn an và đáng sống.
Thành phố Đà Nẵng không chủ trương khuyến khích đầu tư cho các lĩnh vực công nghiệp nặng, công nghiệp khai khoáng.
Luyện kim nên việc quản lý nguồn nước và nước thải ở các khu công nghiệp khá hiệu quả.
Tuy nhiên, với tốc độ đô thị hóa và phát triển du lịch quá nóng.
Khiến cho nguồn nước thải sinh hoạt không được xử lý đảm bảo quy chuẩn trước khi thải ra môi trường.
Bên cạnh đó, hệ thống xử lý tái tạo nguồn nước thải chưa được đầu tư hiệu quả.
Vì vậy, những hoạt động hưởng ứng Ngày nước thế giới với chủ đề nước thải được tổ chức sẽ thúc đẩy hành động của các cấp chính quyền.
Và nâng cao nhận thức của người dân trong việc bảo vệ, khai thác, sử dụng hiệu quả nguồn tài nguyên nước và quản lý, tái tạo nguồn nước thải hiệu quả.